Bất ngờ gây tai nạn liên hoàn đâm vào 10 xe máy đi cùng chiều.
Vụ việc vừa mới xảy ra vào lúc 17 h 30 phút ngày hôm nay.
Theo người dân chứng kiến sự việc, ô tô màu trắng nhãn hiệu Subaru do một nam thanh niên điều khiển.
Đang di chuyển theo hướng từ nút giao phố Đại La về nút giao phố Lê Thanh Nghị.
Thì bất ngờ lao vào 10 xe máy đang đứng bên đường.
Những người bị đâm chủ yếu là đang dừng chờ đón con ở ven đường.
Tại hiện trường có 5 xe máy bị hư hỏng nặng, một số phương tiện bị nhẹ đã rời khỏi hiện trường.
Đã có một người bị thương nặng được đưa đi cấp cứu, còn lại các nạn nhân khác chỉ bị thương nhẹ.
Nhận được tin báo, công an phường Bạch Mai đã lập tức có mặt tại hiện trường.
Phân luồng chống ủn tắc giao thông và phối hợp cùng với lực lượng chức năng bảo vệ hiện trường.
Điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.